Nhằm khôi phục lại thị trường du lịch sau đại dịch COVID-19.
Thời gian vừa qua, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã triển khai nhiều giải pháp.
Để thu hút khách du lịch trong và ngoài nước đến với khu du lịch sinh thái quốc gia Măng Đen.
Địa phương đã chú trọng đến phát triển du lịch sinh thái, tâm linh, du lịch văn hóa.
Nghỉ dưỡng, du lịch cộng đồng gắn với tìm hiểu các nét đời sống văn hóa.
Của người dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Tranh thủ thời gian vắng khách du lịch, bà Ilim ở làng du lịch Con Pring.
Huyện Con Plong, tỉnh Con Tum lại tranh thủ chăm sóc những luống hoa.
Dọn dẹp lại homestay của gia đình để chuẩn bị đón khách.
Bà chia sẻ, từ khi giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19 được nới lỏng.
Thì lượng khách du lịch đã dần trở lại với homestay của gia đình.
Và khu du lịch sinh thái quốc gia Măng Đen.
Cái ngày đó là cũng là riêng bản thân chị ở đây là bản thân tôi ở đây là cũng đón được 70 khách mà chưa nói là bên kia nữa. Nên là thấy là không còn một cái dịch nữa là khách là họ sẽ tới dần dần.
Cũng là về cái lượt khách mà đi qua lại thì nó cũng nhiều rồi. Thế.
Thấy cũng đỡ hơn trong thời gian dịch.
Măng đen Con Plong được biết đến là khu du lịch sinh thái quốc gia.
Với khí hậu ôn đới, quanh năm mát mẻ.
Huyện Con Plong cũng tích cực quảng bá hình ảnh du lịch của địa phương.
Đến với khách du lịch trong nước và ngoài nước.
huyện con plong đã có khu du lịch sinh thái quốc gia
Có sự chỉ đạo cho các phòng ban của huyện cùng phối hợp với các ngành của tỉnh.
Như Sở Văn hóa Thể thao Du lịch, Hiệp hội Du lịch và các đơn vị kinh doanh.
Các đơn vị lữ hành thì sẽ triển khai các hoạt động về kích cầu du lịch.
Và tăng cường công tác quảng bá các cái hình ảnh du lịch của huyện.
Tại Măng Đen, huyện Con Plong cũng xây dựng và phát triển các loại hình du lịch.
Một cách bền vững, xây dựng Măng Đen, Con Plong.
Trở thành một trong 46 khu du lịch quốc gia của cả nước.